Để chủ động ứng phó với cơn bão số 13, sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Chủ trì cuộc họp trực tuyến Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai để chủ động các phương án ứng phó bão số 13.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 13 là cơn bão có cường độ mạnh, di chuyển nhanh.
Diễn biến phức tạp, hướng di chuyển không ổn định, có khả năng sẽ đi dọc bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Nghệ An.
Dự báo sáng ngày 15 tháng 10, bão sẽ đổ bộ trực tiếp đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Hoàn lưu bão sẽ gây mưa lớn trên diện rộng, trọng tâm vào ngày 14, 15 tháng 11.
Do đó, các địa phương miền núi có nguy cơ xuất hiện lũ quét, sạt lở đất, trọng tâm ở các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Ngãi.
Chúng ta phải sơ tán người dân ở các khu vực dễ gây ra lũ quét, lũ ống và sạt lở đất, đảm bảo cái an toàn trên biển.
Cái phạm vi cơn bão có ảnh hưởng.
Là phải kiểm soát rà điếm lại tất cả các tàu thuyền, xem còn tàu thuyền nào ở trong vùng nguy hiểm.
Thì cần phải tiếp tục để đưa các tàu thuyền này ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Ngoài ra hiện khu vực Trung Bộ cơ bản các hồ chứa đã đầy nước.
Do đó, ban chỉ đạo cũng yêu cầu các ngành, các địa phương chủ động vận hành hồ chứa và bảo đảm an toàn.